Công an thành phố Hải Phòng cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Bùi Mạnh Cường, sinh năm 1998, trú huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng về hành vi giết người.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, 21 h 30 phút ngày 14 tháng 5 năm 2016, gia đình ông Nguyễn Văn Mười ở huyện Tiên Lãng, Hải Phòng phát hiện con gái là Nguyễn Thị Yến Nhi, 11 tuổi, bị sát hại khi ở nhà một mình.
Qua công tác điều tra xác minh, khám nghiệm hiện trường, Công an thành phố Hải Phòng đã có đủ căn cứ triệu tập Bùi Mạnh Cường, sinh năm 1998, trú cùng thôn với nạn nhân để điều tra.
Điều đáng chú ý, Bùi Mạnh Cường là đối tượng bị câm điếc bẩm sinh. Tại cơ quan công an, Cường khai nhận trước đó Cường và Nhi đã có mâu thuẫn.
Đến 20 giờ ngày 14 tháng 5, phát hiện bố mẹ Nhi không có nhà, Cường đã trèo tường vào trong nhà, dùng gạch đập liên tiếp 4 nhát vào đầu làm Nhi gục xuống.
Sau khi phát hiện nạn nhân không còn thở, Cường đã kéo nạn nhân ra sân và trèo tường ra ngoài về nhà.